Thưa quý vị, sau vụ việc tiêm liên tiếp hai mũi vaccine, cô giáo tại Quảng Bình khủng hoảng tinh thần vì áp lực từ dư luận.
Cô giáo này biết mình sai và mong mọi người cảm thông để sớm quay trở lại trường.
Liên quan đến sự việc hy hữu, cô giáo Lê Thị L, trường tiểu học và trung học cơ sở số 1, Trường Thủy, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín liên tiếp chỉ chưa đầy mười phút.
Đến nay, cơ quan y tế tại tỉnh Quảng Bình cũng đã có báo cáo nêu rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc này.
Theo Sở Y tế Quảng Bình, nguyên nhân xảy ra sự cố là do cô Lê Thị L là người được tiêm chủng nhưng đã chưa tìm hiểu kỹ.
Về các loại vaccine phòng covid mười chín, nhất là loại vaccine AstraZeneca mà bản thân mình đang được tiêm.
Các nhân viên y tế tại đơn vị thực hiện tiêm chủng là Bệnh viện Đa khoa huyện Lệ Thủy đã không kiểm tra kỹ lưỡng thông tin tiêm chủng của trường hợp này.
Bên cạnh đó, các bước trong quá trình thực hiện tiêm chủng chưa được kiểm soát chặt chẽ nên mới để xảy ra trường hợp nói trên.
Về phía cô giáo Lê Thị L, những ngày qua, nữ giáo viên này bị khủng hoảng tinh thần nặng nề trước búa rìu dư luận.
Trên mạng xã hội Facebook cũng tràn ngập những lời chỉ trích nặng nề của cộng đồng mạng đối với cô L.
Nữ giáo viên cho hay bản thân cô biết mình sai và thực sự không dám đối mặt với bạn bè đồng nghiệp và các em học sinh sau sự việc đã xảy ra.
Qua sự việc vừa rồi, tôi biết rõ cái sai của mình và rất xin lỗi các cán bộ y tế cũng như ban giám hiệu nhà trường, lãnh đạo ngành giáo dục khi để xảy ra sự việc không đáng có.
Đây là một bài học kinh nghiệm sâu sắc cho bản thân tôi. Tôi rất mong mọi người cảm thông để tôi ổn định tinh thần và sức khỏe, sớm trở lại trường tiếp tục công việc, nữ giáo viên bày tỏ.
Cô giáo L cũng tiếp tục khẳng định trong vụ việc vừa qua, do sơ suất, tâm trạng lo lắng nên cô không để ý đến việc phải nộp giấy.
Tại bàn chứng nhận mà tiếp tục làm thủ tục tiêm mũi 2. Cô giáo này không hề có chủ đích để tiêm hai mũi cùng lúc hay là gian dối để tiêm 4 mũi vaccine.
Nữ giáo viên rất mong được mọi người hiểu và có cái nhìn đa chiều hơn về sự việc.
Về phía trường tiểu học và trung học cơ sở số 1 Trường Thủy, ban giám hiệu và các giáo viên nhà trường cũng đã gọi điện động viên đối với cô giáo L.
Mong muốn cô sớm vượt qua áp lực sau sự việc để quay trở lại công việc và hoàn thành tốt các nhiệm vụ trong năm học mới.
Như đã thông tin, trong quá trình triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 tại huyện Lệ Thủy, Quảng Bình, đã xảy ra sự việc hy hữu.
Một giáo viên tiêm hai mũi vaccine chỉ cách nhau chưa đầy 10 phút.
Theo đó, vào ngày 18 tháng 9, huyện Lệ Thủy triển khai tiêm gần 2.300 liều vaccine tại Bệnh viện Đa khoa và Trung tâm Văn hóa huyện này.
Sau khi cô Lê Thị L vào tiêm, các nhân viên y tế cũng đã đánh ký hiệu đã tiêm vào tờ giấy do bác sĩ khám xác nhận tiêm vaccine.
Đồng thời yêu cầu người được tiêm.
Nộp giấy tại bàn cấp giấy chứng nhận và ngồi chờ 30 phút mới được ra về theo quy trình tiêm chủng.
Tuy nhiên do sơ suất nên cô giáo này sau đó đã qua bàn tiêm khác, trình tờ giấy khai tự nguyện tiêm vaccine và tiếp tục tiêm mũi 2.
Khi phát hiện sự việc, đội ngũ y tế lập tức đưa nữ giáo viên này sang phòng khám bên cạnh để theo dõi.
Sau hơn 40 phút, thấy sức khỏe bình thường, bệnh viện đã cho người chở cô L về nhà.
Cô giáo L giải thích rằng do sơ suất đang có chuyện gia đình và.
Tâm trạng lo lắng nên không để ý đến việc phải nộp giấy tại bàn chứng nhận mà tiếp tục làm thủ tục tiêm ở bàn số 2.
Bản thân cô giáo này không cố tình che giấu hay có chủ đích để tiêm hai mũi cùng lúc như vậy, bởi cô hiểu rõ sẽ rất nguy hiểm.
Liên quan đến kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19, Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát.
Vận động phụ nữ mang thai trên 13 tuần tham gia tiêm chủng vaccine COVID-19.
Bộ Y tế cho biết, ngày mười tháng 9, Bộ đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó quy định tiêm vaccine COVID-19 cho phụ nữ mang thai trên 13 tuần.
Để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai, đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương giả soát danh sách phụ nữ có thai từ 13 tuần trở lên trên địa bàn quản lý.
Lập kế hoạch và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín tại các cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa.
Sau khi giải thích nguy cơ.
Lợi ích và các đối tượng đồng ý tiêm chủng.
Cần ưu tiên cho các địa bàn khu vực đang có dịch và lực lượng y tế tuyến đầu.
Các đối tượng khác phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Tổ chức tiêm vaccine phải đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trước, trong và sau buổi tiêm chủng.
Trong trường hợp cần chuyển đến cơ sở tiêm chủng khác, cơ sở tiêm chủng tiếp nhận ban đầu.
Phải hỗ trợ hướng dẫn người đến tiêm, đến cơ sở tiêm chủng một cách thuận lợi và hiệu quả.
Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị phải khám sàng lọc trước tiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Và chỉ định loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn của nhà sản xuất đã đăng ký với Bộ Y tế.
Không chờ đợi lựa chọn vaccine.
Thực hiện việc theo dõi, hướng dẫn theo dõi sau tiêm chủng theo các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp tục tuyên truyền vận động để phụ nữ có thai đủ điều kiện tiêm chủng.
Tích cực tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ.
Trước đó, theo hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm vaccine COVID-19 của Bộ Y tế.
Phụ nữ mang thai đang cho con bú chống chỉ định với vaccine COVID-19 Sputnik V.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương cảnh báo.
Các nghiên cứu trên thế giới cho thấy phụ nữ có thai, không có thai và những người bình thường.
Có nguy cơ mắc covid mười chín là như nhau.
Tuy nhiên, phụ nữ mang thai lại là đối tượng dễ bị diễn biến nặng.
Khi mắc covid mười chín.
Ngoài ra, nếu phụ nữ mang thai có bệnh nền hoặc các bệnh như huyết áp, đái tháo đường.
Tim mạch, béo phì, bệnh mạn tính ở phổi hoặc là trên 35 tuổi mới mang thai.
Sẽ dễ gây ra biến chứng trong thai kỳ.
Do đó, vị chuyên gia khẳng định các thai phụ nên đi tiêm vaccine covid mười chín.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Sở Y tế Bình Dương đã có văn bản hướng dẫn điều kiện người lao động tham gia sản xuất.
Tại doanh nghiệp và người dân được lưu thông trên đường.
Đối với các công ty doanh nghiệp muốn tổ chức sản xuất kể cả theo mô hình ba tại chỗ.
Thì 100% công nhân người lao động tham gia phải được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đủ hai mũi hoặc một mũi sau 14 ngày.
Trước khi vào công ty, người lao động phải được xét nghiệm ít nhất hai lần bằng test nhanh.
Có kết quả âm tính vào ngày 1 và ngày thứ tư.
Sau khi vào công ty phải được bố trí tại nơi cách ly tạm thời ít nhất là 3 ngày.
Xét nghiệm test nhanh có kết quả âm tính vào ngày thứ ba thì mới được tham gia.
Trong quá trình sản xuất, doanh nghiệp phải tổ chức thực hiện nghiêm theo quy định 5K.
Và sau 7 ngày test nhanh một lần cho công nhân.
Nếu phát hiện trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 phải lập tức cách ly.
Báo ngay cho y tế địa phương nơi trú đóng để phối hợp truy vết F1.
Lấy mẫu xét nghiệm khẳng định PCR.
Trường hợp xét nghiệm khẳng định pcr âm tính, tất cả quay trở lại sản xuất bình thường.
Dương tính thì phong tỏa tạm thời phân xưởng, khu vực hay toàn bộ công ty.
Theo mức độ để chờ hướng dẫn tiếp theo.
Khi người lao động muốn ra khỏi công ty về nơi ở thì phải có kết quả test nhanh âm tính.
Đối với người dân, khi ra đường phải được tiêm hai mũi vaccine hoặc ít nhất là một mũi sau 14 ngày.
Người mắc covid mười chín xuất viện và đã hoàn thành cách ly tại nhà sau mười bốn ngày.
Người dân được ra đường để mua thực phẩm, hàng hóa thiết yếu, khám chữa bệnh.
Thực hiện các hoạt động được chính quyền địa phương cho phép như vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Giao hàng, thực hiện nhiệm vụ của điện lực.
Viễn thông, năng lượng, vệ sinh tham gia sản xuất.
Người dân được lưu thông trong phạm vi một vùng xanh, vàng, cam hoặc đỏ.
Và từ vùng nguy cơ thấp vào vùng nguy cơ cao hơn nhưng phải thực hiện 5K.
Có giấy tờ chứng minh mục đích lưu thông, giấy xác nhận tiêm ngừa vaccine hoặc giấy xuất viện.
Người dân di chuyển từ vùng nguy cơ cao đến vùng nguy cơ thấp hơn.
Ngoài giấy tờ theo quy định khi ra đường phải có thêm giấy test nhanh covid mười chín âm tính trong vòng 3 ngày.
Người chưa tiêm vaccine đang trong thời gian điều trị.
Cách ly và những người trên 65 tuổi, người dưới 12 tuổi, béo phì, có bệnh nền.
Chỉ được ra đường trong tình trạng khẩn cấp, cấp cứu, chuyển viện, thiên tai, thảm họa.